Nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chiều qua 22 tháng 8, Bộ Công an đã tổ chức giao lưu, gặp mặt điển hình tiên tiến tiêu biểu của lực lượng Công an Nhân dân trong học tập và làm theo tấm gương của Bác.
Phát biểu tại buổi giao lưu, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nêu rõ, thực hiện theo đạo đức phong cách của người.
Lực lượng công an nhân dân có nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ công an tận tụy, không quản hiểm nguy, nỗ lực vượt qua khó khăn gian khổ.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, dũng cảm trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
phát biểu tại buổi giao lưu thượng tướng nguyễn văn thành ủy viên trung mương đảng thứ trưởng bộ công an nêu rõ thực hiện theo đạo đức